Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay ngày 8 tháng 12 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Ứng dụng giải pháp công nghệ hiện đại xây dựng và phát triển Trung tâm Thông tin Dữ liệu Nghiệp vụ Bộ Công an. Chung tay cùng chính quyền và lực lượng công an, già làng trưởng bản, người có uy tín là điểm tựa của những người lầm lỡ làm lại cuộc đời. Lan tỏa ý thức phòng chống tội phạm từ mô hình camera an ninh. Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết. Chiều nay tại Hà Nội, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ phối hợp với Tổng Công ty Công nghệ Viễn
trung tây cùng chính quyền và lực lượng công an ra làng trường bản người có uy tín là điểm tựa của những người lầm lỡ làm lại cuộc đời
lan tỏa ý thức phòng chống tội phạm từ mô hình camera an ninh
12 của Bộ Chính trị. Đánh giá tình hình và kết quả của việc thực hiện Nghị định số 03 của Chính phủ về phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Quốc phòng.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện nhiệm vụ quốc phòng.
Từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 12, đoàn công tác liên ngành của hai bộ đã kiểm tra việc thực hiện nghị định này tại các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang và Bắc Kạn.
Năm 2023, lực lượng công an, quân sự và biên phòng các địa phương đã phối hợp chặt chẽ, nắm chắc tình hình địa bàn, tham mưu hiệu quả cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Tích cực phối hợp đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, thường xuyên làm tốt công tác dân vận, tranh thủ các chức sắc trong tôn giáo.
Người có uy tín trong dân tộc thiểu số tham gia bảo đảm an ninh trật tự, phối hợp với cơ quan thông tin đại chúng trong công tác tuyên truyền.
Kịp thời răn đe phòng ngừa, phát hiện, điều tra, xử lý đối với tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Xây dựng nhiều mô hình mới và duy trì hoạt động hiệu quả những mô hình liên kết, tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải về an toàn giao thông và phòng chống cháy nổ.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả Nghị định số 03, đoàn kiểm tra liên ngành yêu cầu thời gian tới, lực lượng vũ trang tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Kạn.
Cần nâng cao hiệu quả hoạt động của tri bộ công an, quân sự cấp xã và công tác phối hợp giữa lực lượng công an xã, phường, thị trấn với dân quân tự vệ.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở, tăng cường kiểm tra, bám nắm cơ sở, kịp thời đấu tranh ngăn chặn hoạt động của các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là dịp trước, trong và sau kỳ nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2024.
Hơn 30 năm gắn bó với buôn làng, ông Cơ Pư Inh, người uy tín của làng.
Được bà con kính trọng suy tôn, ông chính là điểm tựa để những người từng lầm lỗi vươn lên làm lại cuộc đời.
Đây là anh Roland Thao, một người từng theo Phun Rô, Tin lành Dega ở làng Giết Rông, rồi vượt biên sang Campuchia.
Được ông Kpuing động viên, giúp đỡ, ổn định cuộc sống sau khi hồi hương.
Hiện nay, gia đình anh Roland Thao có 1.000 cây cà phê, cao su.
Cả hai vợ chồng làm công nhân hợp đồng của công ty cao su 75, kiếm thêm thu nhập mỗi tháng từ 7 đến 8 triệu đồng.
Sau nhiều năm cần mẫn lao động, Roland Thao vừa xây được ngôi nhà khang trang trị giá khoảng 500 triệu đồng. Người ta rủ mình đi thì nói sướng sướng chỗ kia kiếm tiền nhiều, thì đó là mình mà đi theo nó. Chú In động viên lại mình thôi đến.
Cố gắng mà làm, mình phải nghĩ lại, đúng rồi, cái chuyện đó là mình chấp nhận mình sai rồi, sau này không nghe lời người ta gì hết, cứ yên tâm làm gia đình mình thôi. Cái gọi là Tin lành Dega hiện nay cũng đã không còn tồn tại ở làng Giết Rông.
Một người từng mê muội theo Phun Rô, Tin lành Dega như anh Rơ Châm Ten, 45 tuổi.
Giờ đây cũng đã đoạn tuyệt với quá khứ lầm lỗi để tập trung làm ăn, phát triển kinh tế.
Giờ anh đã giới thiệu cấp ủy chính quyền cho gia đình anh Ten làm thủ tục vay vốn ngân hàng chính sách 3 lần.
Với tổng số tiền 100 triệu đồng để đầu tư phân bón, chăm sóc cây cà phê, cây điều.
Dân làng động viên, an ủi cho mình, đừng theo người ta, đừng nghe lung tung lung tăng người ta, cố gắng mà làm ăn để mà con cái mình sau này nó lớn lên tốt đẹp, hỗ trợ được vay vốn để mà làm được vườn cá, được chăm sóc được cái cá đấy mình xây được nhà. Với phương châm mưa dầm thấm lâu, kiên trì giải thích, thuyết phục.
Luôn sẵn sàng lắng nghe, chia sẻ.
Ông Huynh đã gần gũi giúp đỡ.
Nhiều người trong làng từ bỏ cái gọi là Tin lành Dega.
Bỏ ý định vượt biên để chăm lo làm ăn, phát triển kinh tế. Tôi cũng giúp đỡ nói cố gắng làm ăn để chăm sóc cho con cái, lo cho đi học để.

nhiều người trong làng tư bỏ các gọi là tiên lạch đế ga bỏ ý định vượt biên để chăm lo làm ăn phát triển kinh tế
Đánh nhau với một nhóm khác. Thưa quý vị, được triển khai từ năm 2017, mô hình camera an ninh của Hội Phụ nữ xã Nhân Đạo, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc gặp không ít khó khăn với rất nhiều ý kiến trái chiều.
Tuy nhiên cho đến nay, hoạt động của mô hình này đã nhận được sự ủng hộ rộng rãi không chỉ của người dân mà còn được Đảng ủy, chính quyền xã Nhân Đạo đang nghiên cứu để nhân rộng trên địa bàn toàn xã.
Thôn Hồng Sinh, xã Nhân Đạo, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc. Đây là địa phương được lựa chọn thí điểm triển khai mô hình camera an ninh.
Năm 2017, tình hình an ninh trật tự thôn Hồng Sinh tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp, tội phạm trộm cắp tài sản, tình trạng các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tụ tập ở địa bàn giáp danh gây mất an ninh trật tự.
Người dân đổ rác thải không đúng nơi quy định gây mất vệ sinh môi trường diễn ra khá phổ biến.
Khi Hội Phụ nữ đề xuất lắp camera an ninh để kiểm soát tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật bằng nguồn kinh phí xã hội hóa, có không ít ý kiến nghi ngờ hiệu quả của mô hình.
Tuy nhiên, chỉ sau thời gian không lâu, khi 13 mắt camera được lắp đặt ở 7 điểm trên các trục đường của thôn Hồng Sinh, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn đã có những chuyển biến rõ nét.
Từ khi thôn triển khai lắp cái hệ thống camera an ninh này thì trước hết là cái hệ thống an ninh nó sẽ được đảm bảo hơn.
Cái thứ hai là những cái hiện tượng mà vứt xác súc vật ra đường, cái hiện tượng đổ đất, cái phế liệu thải xây dựng ra đường là nó giảm rất là nhiều.
Các chị là sau khi trước và sau cái lắp cái camera an ninh tự quản này, thực ra là trong cái thời điểm lắp, từ khi lắp đến bây giờ thì nói chung là cái công tác an ninh thì nó có tốt hơn, đảm bảo được cái an toàn trật tự xã hội cũng như là địa bàn của khu dân cư.
Từ hiệu quả hoạt động của mô hình, đến nay.
Việc quản lý các mắt camera không chỉ do các hội viên phụ nữ đảm nhiệm mà còn được sự hỗ trợ tích cực của đông đảo người dân.
Cũng vì vậy, Hội Phụ nữ xã Nhân Đạo đã có kế hoạch tham mưu Đảng ủy, chính quyền xã tiếp tục nhân rộng mô hình ở các thôn dân cư trên địa bàn.
Được sự quan tâm chỉ đạo của công an huyện và chính quyền địa phương thì công an xã Nhân Đạo đã làm tốt công tác tham mưu cho các ban ngành đoàn thể để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó là có cái mô hình camera.
Ninh của Hội Phụ nữ xã Nhân Đạo đã đóng góp rất thiết thực vào cái công tác bảo vệ an ninh của xã và công tác bảo vệ môi trường.
Đây là mô hình rất là thiết thực.
Trong thời gian tới thì công an xã Nhân Đạo sẽ tiếp tục tham mưu cho chính quyền địa phương.
Sẽ nhân rộng cái mô hình này ra toàn xã và cho sang các thôn khác để triển khai thực hiện cho có hiệu quả, để làm tốt công tác an ninh trật tự.
Khi mà năm 2017 khi chúng tôi đúng triển khai mô hình thì cho tới nay là cái tình hình tội phạm của thôn.
Thì nó rất là giảm. Và cái vấn đề mà anh em công an xã cũng như là công an viên là cũng đỡ phải đi tuần tra đối với cái việc mà đi tuần tra đêm.
Khi nào các anh mà có cái chương trình tuần tra của ngành thì các anh đi.
Thế nhưng còn vấn đề mà trộm cắp thì đối với trong thôn này là tôi nghĩ là cái có thể là người ta cũng đi, người ta nhìn thấy.
Khi chúng tôi lắp cái cam này ở 7 điểm trục đường chính thì người ta nhìn thấy cái hình ảnh của cái cam này người ta cũng chờn, cũng sợ một phần là do thế.
Hai nữa là cái vấn đề mà khi mà nhân dân có cái con vật chăn nuôi hoặc là cái đồ để ở ngoài đường thì cũng không phải lo mất trộm mất cắp như ngày xưa.
Cũng từ hiệu quả của mô hình camera an ninh, mỗi người dân thôn Hồng Sinh nói riêng và nhân dân xã Nhân Đạo càng ý thức hơn về vai trò của mỗi cá nhân, mỗi gia đình trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Càng nhận thức sâu sắc hơn về sức mạnh của tinh thần đoàn kết trong chiến lược xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố không yêu cầu công dân nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú khi thực hiện thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hiện nay, các thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của Bảo hiểm xã hội Việt Nam không còn yêu cầu nào quy định về việc xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã hoàn thành việc kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo phục vụ việc tra cứu, đối soát thông tin của công dân và hướng dẫn triển khai thực hiện.
Việc xác thực danh tính cá nhân áp dụng đối với tất cả các trường hợp nộp hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính để giải quyết đúng người, đúng quy định.
Thưa quý vị, khoảng cách chuyên môn, sự chênh lệch tay nghề bác sĩ, trình độ khoa học kỹ thuật giữa bệnh viện tuyến trung ương với các tuyến dưới là lý do gây ra tình trạng quá tải ở các bệnh viện.
Để giảm bớt khoảng cách này, những năm vừa qua, Bộ Y tế và các bệnh viện tuyến trung ương đã triển khai các đề án bệnh viện vệ tinh, đào tạo phát triển nguồn nhân lực, chỉ đạo tuyến cho ngành y.
Các cơ sở y tế tuyến dưới đã được chuyển giao nhiều kỹ thuật y tế hiện đại, từ đó hạn chế được tình trạng người bệnh phải chuyển lên tuyến trên điều trị.
Là một bệnh viện điển hình về chuyển đổi số, triển khai bệnh án điện tử và cải cách thủ tục hành chính.
Bệnh viện 199 thuộc Bộ Công an còn chú trọng mở rộng hợp tác với nhiều đơn vị y tế trong và ngoài nước.
Việc ký kết hợp tác với Bệnh viện Bạch Mai trong công tác chỉ đạo tuyến là cơ hội để đơn vị lớn mạnh hơn.
Từ đó phục vụ cho công tác đào tạo chuyên môn với các cơ sở y tế công an thuộc khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Hệ thống bệnh viện Bạch Mai cũng các anh các thầy sẽ vào tận nơi và cùng chúng tôi khảo sát hiện trạng, khảo sát nhu cầu.
Từ đó mới may đo cụ thể cho từng đơn vị được.
Xong quá trình đó rồi thì nó sẽ diễn ra hai mảng: một là tại chỗ thì các thầy sẽ cử chuyên gia vào và cầm tay chỉ việc tại chỗ.
Cái thứ hai, các cái khóa cần thiết thì chúng tôi lại cử nhân viên ra ngoài học, ra ngoài Bạch Mai.
Và với hai cái hình thức như vậy thì hoàn toàn là có thể là bao trọn cái lĩnh vực theo đúng nghĩa.
Rằng đào tạo, chỉ đạo tuyến cả về mặt chuyên môn cũng như về quản trị quản lý.
Trong nhiều năm qua, riêng Bệnh viện Bạch Mai đã đào tạo chỉ đạo tuyến.
Chuyển giao kỹ thuật cho nhiều bệnh viện tỉnh, đặc biệt là ký kết thỏa thuận hợp tác toàn diện về phát triển y tế.
Với Ủy ban nhân dân các tỉnh Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Hà Giang và Tuyên Quang.
Từ đó nhiều cơ sở khám chữa bệnh tuyến tỉnh, tuyến huyện đã thiết lập được hệ thống cấp cứu trong bệnh viện.
Và thực hiện ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý bệnh viện, quản lý khám chữa bệnh.
Sau khi ký kết từ tháng 6 năm 2023 thì Sở Y tế cũng đã phối hợp với Bệnh viện Bạch Mai là tổ chức được các cái lớp đào tạo.
Đặc biệt là một số lớp về chuyên khoa cấp cứu cơ bản ở tại địa phương.
Bên cạnh đó thì cũng đã được gần 400 lượt cán bộ công nhân viên chức, y bác sĩ trên địa bàn tỉnh Lai Châu được đào tạo.
Qua các lớp trực tiếp, trực tuyến và qua các lớp hậu tạo.
Của Bệnh viện Bạch Mai. Từ năm 2017 thì tỉnh Yên Bái đã ký kết chương trình hợp tác toàn diện với Bệnh viện Bạch Mai về lĩnh vực y tế.
Và trong những năm vừa qua thì Bệnh viện Bạch Mai đã hỗ trợ tỉnh Yên Bái trên rất nhiều lĩnh vực về y tế.
Như hỗ trợ về hội chẩn, điều trị các cái ca bệnh nặng, đặc biệt là hỗ trợ tỉnh Yên Bái trong công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Và chuyển giao những cái kỹ thuật mới, những cái kỹ thuật cao cho tỉnh Yên Bái trong cái chăm sóc và điều trị bệnh nhân.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đào Xuân Cơ, Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai, các hoạt động đào tạo chỉ đạo tuyến được triển khai sâu rộng.
Nhiều bệnh viện miền núi đã chủ động được các kỹ thuật từ cơ bản đến nâng cao, tỷ lệ chuyển tuyến đã giảm hẳn so với 5 năm trước.
Vừa mới thoát nghèo khi mà bị bệnh trở về thủ đô chữa bệnh, trở về các bệnh viện tuyến cuối, khi quay lại thì lại trở lại.
Trở thành tái nghèo. Thì đây là cái mà chúng tôi thấy là cái trách nhiệm của bệnh viện tuyến cuối chúng tôi phải chuyển giao.
Phải đào tạo nguồn nhân lực cho các bệnh viện tuyến cơ sở, làm sao cho người dân được điều trị ngay tại cái nơi quê hương mình sinh sống.
Ngay tại cơ sở của mình, được chăm sóc từ ban đầu tốt đến các cái tuyến tại cái địa phương của mình, tại tỉnh của mình.
Thì từ đó thì cái người dân người ta không phải đến tuyến cao như bệnh viện chúng tôi.
Có thể nói.
Công tác chỉ đạo tuyến thực hiện đề án 1816 được Bộ Y tế giao cho các bệnh viện trung ương triển khai với nhiều hình thức, mô hình sáng tạo, cách thức mới.
Thế nhưng, trong giai đoạn hiện nay, vấn đề nguồn nhân lực và trang thiết bị cũng cần được các tỉnh đầu tư hơn nữa.
Nhằm đáp ứng công tác đào tạo, nâng cao chất lượng y tế tuyến cơ sở.
Tổ chức Giải thưởng Du lịch Thế giới World Travel Awards WTA vừa công bố danh sách top 10 nhà hát opera tuyệt vời nhất thế giới.
Trong danh sách này, nhà hát Hồ Gươm Hà Nội là đại diện duy nhất của Việt Nam.
Ngoài nhà hát Hồ Gươm, danh sách bao gồm một số nhà hát khác như Sydney Opera House tại Sydney, Australia.
Nhà hát Metropolitan Opera tại New York, Mỹ, Opera de Paris tại Paris, Pháp, Royal Opera House tại London, Anh.
Tiêu chí để những nhà hát opera được chọn vào danh sách dựa trên vị thế mang tính biểu tượng, thiết kế tráng lệ và những trải nghiệm nghệ thuật khó quên mang tới cho công chúng.
Đây chính là minh chứng cho sức hấp dẫn bền bỉ của loại hình nghệ thuật opera trong đời sống cộng đồng.
Các chuyên gia từ World Travel Award nhấn mạnh rằng các nhà hát opera này không chỉ là địa điểm biểu diễn đơn thuần mà còn là thánh địa của nghệ thuật và âm nhạc.
Nơi thấm đẫm sự giao hòa của tính truyền thống và đổi mới.
Nhà hát Hồ Gươm của Việt Nam tự hào được đưa vào vị trí đầu tiên trong danh sách, sánh ngang với những tên tuổi lớn của thế giới.
Cho thấy tiềm năng và sức ảnh hưởng đã lan tới toàn cầu của công trình biểu tượng văn hóa mới của Hà Nội.
Sự công nhận của các chuyên gia du lịch thế giới đã góp phần củng cố vị thế của nhà hát và tôn vinh những đóng góp của Việt Nam.
Nói chung, Hà Nội nói riêng trong lĩnh vực văn hóa toàn cầu.
Nhà hát Hồ Gươm khánh thành ngày 9 tháng 7 năm 2023, sở hữu hệ thống cơ sở vật chất hạ tầng kỹ thuật hiện đại.
Ứng dụng công nghệ hàng đầu thế giới hiện nay.
Kể từ khi khánh thành, nơi đây đã dần trở thành một điểm đến nghệ thuật quen thuộc của người dân thủ đô và du khách.
Với nhiều buổi biểu diễn có sự tham gia của các nghệ sĩ danh tiếng.
Ở cả trong nước và nước ngoài.